Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen đang có chuyến công du đến Trung Quốc trong nỗ lực của mình để nhằm tăng cường liên lạc giữa Mỹ và Trung, ổn định mối quan hệ song phương.
Bà Yellen khẳng định việc cắt đứt quan hệ giữa hai nền kinh tế Mỹ và Trung Quốc là gần như không thể và sẽ gây bất ổn tới các thị trường toàn cầu.
Theo bà Yellen, Mỹ không tìm cách tách hoàn toàn hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Song Washington vẫn lo ngại việc Bắc Kinh sử dụng các khoản trợ cấp để mở rộng doanh nghiệp bên cạnh những rào cản tiếp cận thị trường và các biện pháp mới đây nhằm vào doanh nghiệp Mỹ của Trung Quốc.
Đây là chuyến công du Trung Quốc lần đầu tiên của bà Yemen trên cương vị Bộ trưởng Tài chính Mỹ.
Bà cũng là quan chức cao cấp thứ hai của Mỹ thăm Trung Quốc trong thời gian gần đây, sau chuyến thăm của Ngoại trưởng Antony Blinken.
Hồi tháng trước. Và thời gian gần đây, quan hệ kinh tế giữa Mỹ và Trung Quốc trở nên căng thẳng liên quan tới lĩnh vực công nghệ.
Trong đó hai bên đã đưa ra các biện pháp hạn chế khả năng tiếp cận của nhau đối với các công nghệ sản xuất chip tiên tiến nhất và kim loại quan trọng trong việc sản xuất thiết bị bán dẫn.